Tại ngôi trường hữu nghị Campuchia Việt Nam ở thành phố Don Keo, tỉnh Takeo.
Hội Thầy thuốc Campuchia gốc Việt thuộc Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam.
Đã tiến hành khám bệnh, cấp thuốc miễn phí và tặng quà cho 220 bà con Việt kiều.
Và người Campuchia có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Hội Thầy thuốc Campuchia gốc Việt được thành lập đúng vào ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 năm nay.
Không chỉ có nhiệm vụ đơn thuần là gắn kết các thầy thuốc người Việt.
Mà đây còn là một tổ chức tình nguyện, hoạt động từ thiện vì cộng đồng người Việt ở Campuchia.
Tự nguyện đóng góp kinh phí để tổ chức các hoạt động miễn phí như tuyên truyền.
Giáo dục y học thường thức, khám tư vấn sức khỏe, cấp thuốc, tiêm vaccine cơ bản.
Giúp đỡ hỗ trợ bà con người Việt Nam gặp khó khăn hoạn nạn.
Bà con Việt kiều và người Campuchia có hoàn cảnh khó khăn tới khám bệnh đã được tư vấn cách phòng.
Chống các bệnh thường gặp tại địa phương, được khám nội tổng quát và nhận thuốc điều trị một số bệnh thông thường.
Hội còn tặng quà gồm gạo, mì tôm, quần áo và tiền mặt cho những người tới khám bệnh.
Hoạt động từ thiện của hội không chỉ giúp giảm bớt phần nào cuộc sống cơ cực của những bà con Việt kiều.
Và người Campuchia nghèo có hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Mà còn góp phần vun đắp tình hữu nghị, đoàn kết gắn bó giữa nhân dân hai nước Việt Nam Campuchia.